các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lý sinh năm 1973, chú xã Văn Đức, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, thường xuyên tổ chức đánh bạc dọc sông Hồng.
Nhằm qua mặt cơ quan chức năng, các đối tượng tổ chức đánh bạc trên thuyền máy của Lý.
Sau đó di chuyển ra giữa sông và cho thuyền chạy dọc tuyến sông qua các huyện của thành phố Hà Nội và Hưng Yên.
Qua công tác điều tra mật phục, đội 2 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp với công an quận Hoàng Mai bất ngờ ập lên thuyền của Lý và bắt quả tang ổ nhóm 12 đối tượng đang sát phạt trên chiếu bạc.
Trong đó Lý vừa đóng vai trò tổ chức vừa tham gia đánh bạc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ quân bài quân vị cùng gần 30 triệu đồng tiền mặt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang tiếp tục điều tra phân loại đối tượng để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.